Tại Hà Tĩnh, có lẽ chưa năm nào người trồng lạc ở huyện Nghi Xuân lại phải đối mặt với nhiều khó khăn trong sản xuất như năm nay.
Đầu vụ thì lạc giống không nảy mầm và giờ đây sau khi thu hoạch thì nông dân lại rơi vào tình trạng lạc ứ đọng, rớt giá mạnh.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Lạc chất đầy kho, đầy nhà, thậm chí phòng khách phòng ngủ cũng đã trở thành nơi để bảo quản lạc.
Giá lạc lao dốc từ 25 đồng một kg xuống còn 15 đồng một kg.
Các tiểu thương hạn chế thu mua khiến bà con nông dân như ngồi trên đống lửa.
Bán thì lỗ, không bán để phơi khô đợi giá lên lại càng lỗ hơn vì lạc càng khô càng nhẹ. Giá cả giờ là không ai đi hỏi, cũng hỏi mua bao nhiêu đốn là đốn đó thôi, chứ không ai đến hỏi mua, cũng ai trả giá, cho nó rất là khó khăn. Nợ nần giống tôi là nợ phân bón, nói chung là nhìn vào đây hết.
Chúng tôi làm ra thì giờ toàn bộ cái đầu ra của cái lạc này là giờ có thấy ai mua gì đâu.
Không thấy ai mua, mà họ mua là họ giá cả thấp này.
Xuân Viên được coi là vựa lạc của huyện Nghi Xuân. Lạc đã trở thành cây trồng chủ lực, chiếm 50% tỷ trọng trong cơ cấu nông nghiệp của toàn xã.
tuy nhiên do đầu ra khó khăn lạc đã trở thành cây trồng chủ lực
Định nên bà con nông dân đã không mặn mà phát triển giống cây này.
Sản xuất đang theo cái thị trường tự do và đi theo cái đường tiểu ngạch sang Trung Quốc.
Thì năm nay là chúng tôi cũng chỉ nghe dư luận là Trung Quốc không ăn, do đó là hiện nay lạc thì chưa có người mua.
Mặc dù là giá thấp như thế nhưng người mua cũng rất ít so với mọi năm.
Năm 2017, toàn huyện Nghi Xuân gieo trồng gần 2.000 hecta lạc.
Tuy nhiên thu hoạch chỉ được gần 1.300 hectare.
Sản lượng ước đạt thấp hơn so với cùng kỳ năm ngoái.
Do lạc giống không nảy mầm đầu vụ, còn cuối vụ thì mất giá đã khiến người nông dân huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh rơi vào tình cảnh khó khăn chồng chất.